Sáng nay mùng 3 tháng 11 tại thành phố Hải Phòng, nhà máy sản xuất xe máy điện thông minh của VinFast đã chính thức khánh thành và ra mắt dòng sản phẩm đầu tiên mang tên VinFast Klara.
Đồng thời, VinFast cũng công bố hệ sinh thái toàn diện dành cho xe điện theo tiêu chuẩn quốc tế, góp phần hạn chế tiếng ồn và khí thải gây ô nhiễm môi trường.
Nhà máy xe máy điện với ba xưởng chính là xưởng hàn, xưởng sơn, xưởng lắp ráp trên dây chuyền hiện đại từ Nhật Bản.
Nhà máy có tổng diện tích 6,4 hectare, công suất thiết kế giai đoạn 1 là 250.000 xe một năm, giai đoạn 2 là 500.000 xe một năm và có thể mở rộng tới 1 triệu xe một năm.
Nhằm mục tiêu trở thành cơ sở sản xuất xe máy điện hiện đại bậc nhất Đông Nam Á.
Dòng sản phẩm đầu tiên của nhà máy mang tên VinFast Calara sẽ được mở bán chính thức vào ngày 17 tháng 11 tới.
Tại sự kiện, VinFast đã công bố hệ sinh thái toàn diện cho xe điện thông minh lần đầu tiên xuất hiện với độ phủ sóng khắp Việt Nam.
Nhân dịp này, VinFast đã được thành.
Phố Hải Phòng trao giấy chứng nhận đầu tư điều chỉnh tổng vốn đầu tư cho tổ hợp sản xuất ô tô, xe máy điện lên mức 70.337 tỷ đồng.